Tiếp tục chương trình làm việc tại kỳ họp thứ 10, sáng nay Quốc hội đã bước vào ngày làm việc đầu tiên của đợt thứ hai.
Đầu giờ sáng, đại biểu Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, tỉnh Ninh Thuận, dự án hồ chứa nước Bản Mông, tỉnh Nghệ An.
Quốc hội thảo luận tại tổ về tờ trình báo cáo thẩm tra trên và kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2020, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2021.
Kết quả thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch 5 năm giai đoạn 2016-2020.
Phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, tài chính quốc gia, đầu tư công trung hạn.
Buổi chiều, tại phiên họp tổ, các đại biểu Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Để khắc phục những bất cập hạn chế của luật hiện hành, dự thảo luật sửa đổi đã cụ thể hóa ba nhóm chính sách.
Được chính phủ thông qua trong đề nghị xây dựng dự án luật gồm quy định cơ chế quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Xây dựng cơ chế chính sách bảo đảm hiệu quả công tác cai nghiện bắt buộc và khuyến khích xã hội hóa công tác cai nghiện tự nguyện.
Xây dựng quy định về phòng chống ma túy, bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.